Tỉnh Phú Thọ, do mưa ngấm từ trước đó và do không lường trước được hết nên trong lúc thực hiện đào chân đồi, đất đá từ phần ta luy cao khoảng hơn 3 mét, dài khoảng 20 mét bất ngờ bị đổ sập khiến 4 người bị vùi lấp.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Phú Thọ cùng với các bên có liên quan đã có mặt khẩn trương cứu nạn người bị vùi lấp, đưa người đi cấp cứu, bảo vệ hiện trường.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã huy động máy múc cỡ lớn cứu nạn người dân bị vùi lấp.
Hiện tại cả bốn người sau khi bị vùi lấp đã được lực lượng cứu hộ đưa ra khỏi hiện trường và chuyển đến bệnh viện.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang phối hợp với các đơn vị liên quan vừa triệt xóa sới bạc quy mô lớn dưới hình thức lắc tài xỉu ăn tiền tại khu đất trống thuộc tổ 16, ấp Tấn Long, xã Tân Mỹ, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đối tượng bị bắt giữ cùng với tang vật hơn 290 triệu đồng.
Khoảng 14 h ngày 31 tháng 8.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp và công an huyện Chợ Mới đã ập vào bắt quả tang một sới bạc tại khu vực trên, phát hiện lực lượng công an.
Các đối tượng đã nhanh chân bỏ chạy.
Đối tượng bao gồm 12 đối tượng nữ đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một bộ lắc tài xỉu, 24 xe mô tô, 31 điện thoại di động và nhiều dụng cụ liên quan khác.
Khám xét trên người các đối tượng và trên chiếu bạc, lực lượng chức năng thu giữ số tiền hơn 290 triệu đồng.
Thông tin về diễn biến dịch bệnh COVID-19.
Sáng nay, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết không có ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận.
Như vậy là Việt Nam bước vào ngày thứ ba không có ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Các ổ dịch Đà Nẵng, Hải Dương cơ bản được kiểm soát.
Báo cáo của tiểu ban.
Điều trị cũng cho biết hiện có 8 trường hợp có tiên lượng nặng và nguy kịch, chiếm 3,1% trong tổng số bệnh nhân đang điều trị.
Trong đó, số tiên lượng rất nặng là 5 trên 8 trường hợp chiếm 2% và tiên lượng tử vong bất cứ lúc nào tăng lên 3 trường hợp chiếm 1,2% và hiện đã có 34 ca tử vong.
Còn tại Đà Nẵng, 10.876 thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông lần thứ hai tại thành phố Đà Nẵng.
Được ngành y tế lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày hôm qua 31 tháng 8 đều đã cho kết quả âm tính.
Toàn thành phố Đà Nẵng có gần 11.000 thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Bao gồm thí sinh các tỉnh thành khác bị mắc kẹt tại thành phố do dịch covid mười chín.
Các thí sinh được bố trí dự thi tại 25 điểm thi chính thức với 478 phòng thi, 31 phòng chờ và 6 điểm thi dự phòng.
Trong ngày hôm qua 31 tháng 8, các thí sinh được bố trí lấy mẫu xét nghiệm tại các điểm thi.
Việc tất cả đều có kết quả xét nghiệm âm tính sẽ góp phần giúp các em có tâm lý an tâm, thoải mái để bước vào kỳ thi.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2, ở Đà Nẵng có gần 11.000 thí sinh tham gia.
Trong đó có 42 học sinh của các tỉnh thành khác đang mắc kẹt tại thành phố vì dịch bệnh COVID-19.
Để đảm bảo đầy đủ về điều kiện sinh hoạt, tạo tâm lý ổn định cho các em học sinh ngoại tỉnh trước kỳ thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố cũng đã phối hợp.
Triển khai nhiều phương án hỗ trợ kịp thời cho các em.
Hơn một tháng nay, vì dịch bệnh Covid-19, em Nguyễn Ngọc Trọng không thể trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Để tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Xa quê, xa gia đình, đối với Trọng trong thời điểm này, cảm xúc lo lắng, bất an và cả những khó khăn về nơi ăn, chốn ở.
Được sự hỗ trợ kịp thời của Thành đoàn Đà Nẵng, Trọng đã tìm được nơi ở mới.
Mà không mất bất.
Kỳ một khoản chi phí nào từ sinh hoạt đến ăn ở. Tất cả đều được tấm lòng của người dân giúp đỡ.
Các anh chị hỗ trợ bên thành đoàn thì em thấy cũng rất là vui và cũng đảm bảo được tinh thần.
Để thí sinh tụi em ở ngoại tỉnh được an tâm thi tốt.
Mình cũng là một người dân xa quê sống ở Đà Nẵng.
Thì mình cũng hiểu được tâm lý đó.
Cho nên là mình trong lòng mình cũng mong muốn cho các em có chỗ ở ổn định.
Thì các em yên tâm học hành và thi cho nó đạt kết quả.
Trong mùa dịch Covid này nữa thì nhiều người người ta cũng ngại tiếp xúc.
Nhưng mà chị thấy là cũng tạo thêm một cái chỗ ở cho các em được an tâm để đi thi.
Thì các em sẽ yên tâm đi thi hơn.
Trong kỳ thi này, Đà Nẵng hiện có 42 học sinh ngoại tỉnh dự thi tại đây. Hầu hết các.
Đều gặp khó khăn nhất định.
Chính vì thế, Thành đoàn Đà Nẵng đã xây dựng mô hình.
Mỗi sinh viên hỗ trợ một học sinh.
Theo đó, mỗi bạn tình nguyện viên sẽ hỗ trợ một em học sinh về phương tiện di chuyển.
Đến các điểm thi, về nơi ở và bất kỳ yêu cầu nào.
Khi các em cần đến sự giúp đỡ trong suốt các ngày diễn ra kỳ thi.
Hiện nay thì có 3 bạn, chỉ qua sở qua chỉ có 3 bạn đăng ký thôi.
Thì tập đoàn cũng đã trách nhiệm, cũng đã có cái hỗ trợ cụ thể cho các bạn tại ba cái địa điểm mà.
Khu vực mà cho các em để các em có cái tiếp gần nhất cái điểm các em đến dự thi.
Và trong cái thời gian đó thì thành đoàn cũng đã có cái thăm và cho các em để hỗ trợ cho các em cần thiết.
Trong quá trình này chúng tôi đã phối hợp với thành đoàn.
Có cái số điện thoại liên hệ cụ thể cũng như thông báo đến toàn thể các trường hợp thí sinh này.
Nếu các em có nhu cầu khó khăn về việc nơi ở, về việc vận chuyển đi lại.
Hoặc là về cái điều kiện ăn uống hàng ngày thì thành đoàn sẽ có cái sự phối hợp hỗ trợ đến toàn thể các em.
Trước đó, Đà Nẵng cũng đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho 42 học sinh ở các tỉnh thành khác mắc kẹt tại đây.
Cùng với sự hỗ trợ đầy đủ về điều kiện vật chất, tinh thần.
Hy vọng rằng các em sẽ có thêm động lực để hoàn thành tốt kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông lần này.
Với một kết quả tốt nhất.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh.

Quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lâm Thanh Hiền.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại ấp Châu Thành, thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Nguyễn Tấn Tài sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại ấp Cảng, thị trấn Trần Đề, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Còn về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Thị Thùy Trang.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số 897 trên 87 trên 15A Trần Hưng Đạo, khóm 1, phường 10, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.